Ngày 31 tháng 10, đồng chí Nguyễn Hồng Sâm, vụ trưởng, trưởng cơ quan thường trực báo Nhân dân tại Cần Thơ.
Đã đến trao căn nhà tình nghĩa cho cựu chiến binh Nguyễn Văn Hiền, 71 tuổi.
Chiến sĩ cách mạng bị tù đầy trong kháng chiến, ngụ tại ấp Cầu Chùa, xã Kế An, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Lãnh đạo Hội Cựu chiến binh huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Cựu chiến binh Nguyễn Văn Hiền là người có đạo đức, lối sống gương mẫu.
Nhưng do con đông và lớn tuổi nên những năm gần đây cuộc sống rất khó khăn, căn nhà xuống cấp.
Căn nhà mới được trao tuy nhỏ gọn nhưng khang trang và ấm cúng.
Giúp cựu chiến binh Nguyễn Văn Hiền được an cư trong những năm tháng cao tuổi.
Và đó cũng thể hiện sự ghi ơn đối với những người có công với cách mạng của xã hội.